sau đó đem về trôn dưới đất bùn đất sắt và đào lên
sau đó các đối tượng tung tin đào được cổ vật và giao bán với nhiều giá khác nhau
Thi công để bán cho người dân. Mới đây, Công an huyện Phú Ninh đã phát hiện bắt giữ một đối tượng và thu giữ hai bao chứa các đồ giả cổ mà đối tượng đang gạ bán cho người dân trên địa bàn. Theo lời khai của đối tượng tại cơ quan công an, những đồ vật này được mua tại thành phố Hồ Chí Minh với giá 1,8 triệu đồng, sau đó đem về chôn dưới đất bùn, đất sắt và đào lên.
Sau đó, các đối tượng tung tin đào được cổ vật và giao bán với nhiều giá khác nhau.

Một câu chuyện về lừa đảo khác trong thời gian qua cũng tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Là hàng trăm người dân nhẹ dạ đã bị một nhóm đối tượng lừa bán thuốc, thực phẩm chức năng với giá cắt cổ cũng gây bức xúc không kém.

Nên ông Thân đã đưa hết số tiền dành dụm trong nhà, tổng cộng 7 triệu 500 nghìn đồng.
Để lấy một cái bếp từ, 5 cái nồi và chờ có khuyến mại mà không một chút nghi ngờ.
Hắn bảo tặng cho người. Tối ngày Chủ nhật, có khả năng một bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc sẽ di chuyển xuống phía Nam.
Gây nên những biến đổi thời tiết.
Khu vực các tỉnh vùng núi sẽ xuất hiện mưa rào và dông, sau đó lan dần sang các khu vực khác.
Trong cơn dông, người dân cần lưu ý lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa sẽ tập trung chính từ chiều tối ngày 17 sang đến ngày 18, sau đó giảm nhanh dần.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì nắng nóng với nền nhiệt độ cao.
Đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi phía Tây từ Quảng Bình cho tới Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 38 đến 41 độ.
Tuy nhiên, sang đến những ngày đầu tuần tới, tại đây trời chuyển nhiều mây hơn và có khả năng xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Tập trung chính tại phía bắc khu vực.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng giảm nhanh dần. Nắng nóng.
Tạm thời gián đoạn trong những ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời vẫn phổ biến không mưa, ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng.
Nên nhiệt độ cũng giảm nhẹ. Thời tiết nhìn chung không có biến động mạnh với cao nhất ngày dao động từ 23 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên trời vẫn tiếp tục mây thay đổi, không mưa, ngày nắng nóng với nhiệt độ dao động từ 34 đến 37 độ.
Tuy nhiên vào chiều tối có khả năng sẽ xảy ra mưa rào và dông ở một vài nơi.
Bà con nơi đây cần phải cảnh giác với gió giật mạnh trong cơn dông.
Trong vài ngày tới, tại khu vực Nam Bộ, thời tiết vẫn duy trì nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Độ ẩm trưa chiều xuống rất thấp, chỉ từ 40 đến 45%.
Do vậy, mức độ cảnh báo cháy rừng đã được đẩy lên cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.